Sáng ngày 25 tháng 9, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Trung tâm Trọng tài Quốc tế và Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam tổ chức hội thảo các giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu sang ASEAN. Đại diện hơn 30 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tham dự hội thảo.
Hội thảo đã cung cấp thông tin về pháp luật, quy định, tiêu chuẩn, thuận lợi hóa về vận chuyển hàng hóa và thủ tục hải quan trong ASEAN, giới thiệu các công cụ trực tuyến tư vấn giải pháp cho doanh nghiệp xuất khẩu và dịch vụ sang thị trường ASEAN, hỗ trợ doanh nghiệp tương tác trực tiếp với các cơ quan hữu quan của chính phủ các nước trong ASEAN.
Các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận về các khó khăn, thách thức của doanh nghiệp Việt Nam trong trao đổi thương mại nội khối 10 nước trong khu vực.
Hoạt động này nằm trong khuôn khổ đề án 25 về đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư song phương giữa Việt Nam với các nước đối tác chiến lược quan trọng, nhằm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam trên địa bàn tăng cường xuất khẩu sang các thị trường tiềm năng các nước trong khối ASEAN.